Viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La thu giữ.
Khi bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy tại bản Pàn, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Xiên sinh năm 1976, trú tại bản Nà Há, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Lường Văn Phú sinh năm 1978, trú tại bản Xanh, xã Nậm Lầu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật liên quan.
Xiên và Phú đều đã có tiền án về ma túy, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.